Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã đăng đàn trả lời chất vấn của các đại biểu xung quanh một số công tác của lực lượng Công an Nhân dân.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Điện Biên về chậm ban hành danh mục hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia theo quy định của Luật An ninh mạng, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Ngay sau khi Quốc hội thông qua luật an ninh mạng, Bộ Công an đã tích cực xây dựng các văn bản có liên quan để triển khai thực hiện.
Hiện nay cơ bản đã dự thảo ban hành các nghị định quy định theo phạm vi của luật an ninh mạng.
Hiện luật các nghị định này đã và đang đi vào cuộc sống.
Danh mục hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia thì cái này chúng tôi cũng đã dự thảo xong và cũng đã báo cáo với Thủ tướng.
Nhưng mà theo trình tự thì hiện nay là còn cái nghị định nữa là cái nghị định quy định chi tiết về một số điều của luật an ninh mạng.
Thì cũng đã dự thảo xong và cũng đã báo cáo với Thủ tướng Chính phủ và nhiều lần thì Thủ tướng cũng đã cho ý kiến chỉ đạo việc này.
Các cái quy định của quốc tế và trong đó phù hợp với luật pháp Việt Nam nên Thủ tướng Chính phủ chưa ký ban hành cái nghị định này.
Thành ra là chưa ký ban hành được cái nghị định này thì chưa có cái căn cứ để thực hiện và để ban hành cái danh mục hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Trả lời chất vấn của đại biểu Lưu Bình Nhưỡng, đại biểu Quốc hội tỉnh Bến Tre, phản ánh về một số tiêu cực của cán bộ chiến sĩ công an cấp cơ sở.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây là trường hợp hết sức cá biệt.
Hiện Bộ Công an đã triển khai một lượng lớn công an về cơ sở, được nhân dân đồng tình ủng hộ cao và Bộ Công an kiên quyết xử lý sai phạm trong vấn đề này.
Quan điểm của Bộ Công an là chúng tôi kiên quyết trong xử lý các cái sai phạm tiêu cực và đã thực hiện nhiều biện pháp để phòng ngừa, chấn chỉnh, xử lý các cái sai phạm tiêu cực của cán bộ chiến sĩ, không bao che bất kể trường hợp nào.
Và một số các cái biện pháp cụ thể mà chúng tôi chống cái nhũng nhiễu tiêu cực trong lực lượng công an cũng như là công an ở cấp cơ sở.
Là tăng cường cái giáo dục chính trị tư tưởng trong toàn lực lượng Công an Nhân dân với cái quan điểm danh dự là cái điều thiêng liêng cao quý nhất, như là phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiều lần làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương. Thứ
Thứ hai là phải gắn trách nhiệm của thủ trưởng đơn vị chịu trách nhiệm quản lý cán bộ theo từng đơn vị được phân công phụ trách.
Nếu cán bộ có vi phạm thì xử lý trách nhiệm của người đứng đầu của những cái đơn vị đó.
Thứ ba là tăng cường công tác kiểm tra, giám sát thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân, kiên quyết xử lý các cái vi phạm không bao che, né tránh, đồng thời công khai minh bạch kết quả xử lý.
Thì nhân đây tôi cũng đề nghị đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cũng như các đại biểu Quốc hội khác và cử tri nhân dân, nếu phát hiện ra những trường hợp mà công an có những cái tiêu cực thì cũng có trao đổi với Bộ Công an chúng tôi.
Ở mọi cấp chúng tôi sẵn sàng tiếp nhận những thông tin đó để xác minh, đánh giá và xử lý kịp thời.
Có thông báo rộng rãi với nhân dân. Cũng trong phiên chất vấn ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã trả lời chất vấn của các đại biểu về việc đảm bảo đầy đủ các điều kiện cho luật sư tham gia quá trình tố tụng theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, công tác phòng ngừa tội phạm có nguyên nhân xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Theo dõi phiên chất vấn trong ngày hôm nay, đông đảo nhiều cử tri đánh giá cao phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội đã phản ánh được những vấn đề nóng liên quan đến tình hình kinh tế xã hội.
Với tinh thần cởi mở, thẳng thắn và dân chủ. Tại kỳ họp lần thứ 10, các nội dung chất vấn và trả lời chất vấn sẽ được chất vấn theo vấn đề. Lĩnh vực thuộc bộ trưởng nào thì bộ trưởng đó phải trả lời. Điều này được cử tri đánh giá là cách làm khoa học, rõ ràng, thẳng thắn và dân chủ. Các bộ trưởng khi trả lời chất vấn cũng đã đi thẳng vào trọng tâm câu hỏi, giúp cử tri hiểu rõ được vấn đề chất vấn. Trực tiếp xem cái phiên chất vấn của.

Nhiều vấn đề được cử tri quan tâm đã làm nóng nghị trường trong phiên chất vấn ngày hôm nay.
Trong đó các vấn đề về công tác phòng chống và giải pháp khắc phục sau thiên tai, biến đổi khí hậu, vấn đề phòng chống dịch bệnh, công tác trồng và bảo vệ rừng, đổi mới giáo dục phổ thông, biên soạn sách giáo khoa.
Đa số cử tri mong muốn các đề xuất kiến nghị giải pháp được đưa ra cần phải phát huy cụ thể hơn trong thực tiễn. Theo tôi thì Thủ tướng.
Chính phủ phải có những cái giải pháp, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phải có cái giải pháp thực hiện cái vận động nhân dân phải đảm bảo được cái phủ xanh đất chống đồi trọc với giữ được chống xói mòn, với có cái tác dụng để ngăn xói lở, để đảm bảo được cái cuộc sống bình an của nhân dân.
Quá trình trao đổi thực hiện của các bộ trưởng đề nghị với Quốc hội, đề nghị với Chính phủ thì mong rằng là cố gắng là các đồng chí bộ trưởng cố gắng sát sao.
Và dưới cái bộ trưởng là các cái tổ chức khác là cố gắng là đồng hành với những lời nói, và nhân dân thì cố gắng là đồng hành, động viên và ủng hộ các cái chương trình đó một cách có hiệu quả.
Hiện nay cái điều bức xúc nhất là cầu đường ở các cái miền sâu miền xa là rất là nguy hiểm.
Người ta cầu bị sập hết mà con em, người nhân dân đi lao động, đi sản xuất để phục hồi lại sản xuất đấy là người ta không có lối đi.
Thì mong thế nào là rất mong rằng là ngay qua cái đợt này nó giảm cái việc bão tố lũ lụt đi rồi thì là phải nhanh chóng để sửa lại cầu đường cho bà con đi lại.
Rất là mong muốn Quốc hội cũng như là bên Tài nguyên Môi trường, bên rác thải xử lý thế nào để cho nó càng sớm càng tốt, càng cụ thể càng tốt, mà càng sạch sẽ thì dân tình cuộc sống nó cũng sạch sẽ, vệ sinh nó tốt thì sức khỏe nó cũng đi lên.
Quốc hội sẽ tiếp tục các phiên chất vấn và trả lời chất vấn trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 11 tới đây.
Vì vậy, các cử tri mong muốn các đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy vai trò, trách nhiệm thảo luận những vấn đề nóng, tìm ra các giải pháp khắc phục những bất cập còn tồn tại hiện nay.
Sáng nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh Y tế ASEAN 2020 đã tiến hành phiên họp thứ 7 để đánh giá kết quả công tác và triển khai các mặt công tác trọng tâm chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, trưởng tiểu ban chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp còn có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông là thành viên tiểu ban.
Từ sau phiên họp thứ 6 đến nay, các cơ quan đơn vị là thành viên tiểu ban đã chủ động tích cực triển khai, cơ bản hoàn thành tốt các nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an ninh, y tế các hội nghị của năm ASEAN 2020 theo hình thức trực tuyến, trọng tâm là Đại hội đồng Liên nghị viện các nước Đông Nam Á lần thứ 41, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 53 và nhiều hội nghị quan trọng khác tại Hà Nội.
Qua đó đã tiếp tục góp phần củng cố vị thế, vai trò của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN 2020. Công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh và y tế hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 sẽ diễn ra tại Hà Nội trong tuần tới đã và đang được tiểu ban tích cực triển khai, cơ bản đáp ứng được tiến độ, mục tiêu yêu cầu đề ra.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu các thành viên tiểu ban phải tăng cường công tác, huy động toàn bộ lực lượng, phương tiện đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, góp phần phục vụ tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai các mặt công tác, chủ động nắm đánh giá dự báo tình hình để kịp thời tham mưu với Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 trong công tác tổ chức.
phát biểu kết luận phiên họp thứ trưởng bùi văn nam yêu cầu các thành viên tiểu ban phải tăng cường công tác quy động toàn bộ lực lượng phương tiện đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn góp phần phục vụ tổ chức thành công hội nghị cấp cao asean hai nghìn hai mươi trong công tác tổ chức
Chuẩn bị tốt cho lễ xuất quân, diễn tập phương án, Công an Hà Nội tập trung chuẩn bị tốt nhất phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông và an ninh an toàn xung quanh khu vực bảo vệ.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi làm việc với các đơn vị liên quan nhằm đánh giá kết quả công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật của Bộ từ đầu năm đến nay.
Trong thời gian vừa qua, các đơn vị đã cơ bản đảm bảo công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật đúng định hướng, quy định của pháp luật, phù hợp với mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an, trong đó đã triển khai trang cấp kịp thời thiết bị đảm bảo công tác chiến đấu, xây dựng nhà công vụ công an xã các tỉnh biên giới, xây dựng hệ thống kết nối công an xã đến công an cấp tỉnh, đảm bảo đường truyền, phục vụ dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đồng thời đã đáp ứng các yêu cầu, nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết các vụ.
Nóng phát sinh. Đặc biệt trong công tác phòng chống thiên tai bão lụt, cứu hộ cứu nạn tại các tỉnh miền Trung đã trang cấp kịp thời trên 10.000 phương tiện, phân bổ, giao dự toán kịp thời dành cho công tác phòng chống dịch COVID-19 trong Công an Nhân dân. Công tác trang bị và kho vận bước đầu tạo sự thống nhất trong quản lý theo phương châm chủ động, hiệu quả, tiết kiệm và hiện đại.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị kế hoạch tài chính, hậu cần kỹ thuật tiếp tục phối hợp chặt chẽ, đảm bảo đúng kế hoạch tiến độ từ nay đến cuối năm. Đồng chí Thứ trưởng lưu ý các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác để dịch bệnh lây nhiễm trong các đơn vị, bệnh viện và cơ sở y tế trong công an, đẩy nhanh tiến độ xây dựng đề án quy hoạch các nhà khách, nhà nghỉ dưỡng đến năm 2030, tiếp tục tham mưu lãnh đạo bộ chỉ đạo đầu tư xây dựng cơ sở vật chất cho công an xã chính.
Khẩn trương rà soát, sắp xếp doanh trại, trụ sở làm việc của các đơn vị trực thuộc bộ theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng và lãnh đạo bộ. Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chủ trì họp ban chỉ đạo, tổ giúp việc chuẩn bị cho tổng kết 5 năm công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân giai đoạn 2016.
Ngày pháp luật đã trở thành ngày hội chính trị pháp lý quan trọng, có sức lan tỏa đặc biệt, qua đó góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn pháp luật, tôn trọng kỷ luật kỷ cương, bảo vệ hiến pháp, pháp luật của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Đó là khẳng định của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Bộ Công an tổ chức vào chiều ngày hôm qua mùng 5 tháng 11 tại Hà Nội.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ meeting, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được trong triển khai thi hành ngày pháp luật của công an các đơn vị địa phương trong thời gian qua.
Để việc triển khai thi hành ngày pháp luật trong Công an Nhân dân đạt được nhiều kết quả tốt hơn nữa, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị công an các đơn vị địa phương nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật về an ninh trật tự, tập trung rà soát, xây dựng, sửa đổi, bổ sung hoặc bãi bỏ những văn bản quy phạm pháp luật không còn phù hợp với thực tiễn.

Nhằm thông qua việc gương mẫu chấp hành pháp luật của cán bộ chiến sĩ mà thuyết phục, tuyên truyền để quần chúng, thành viên trong gia đình về ý thức tôn trọng chấp hành pháp luật.